Bộ đội biên phòng tỉnh Lào Cai vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Đối với hành vi mua bán phụ nữ và trẻ em qua biên giới.
Trước đó, đồn biên phòng Bát Sát tiếp nhận đơn tố cáo của nạn nhân Tẩn Thị Mờ.
Sinh năm 2004, trú tại xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Về việc bị một số đối tượng lừa bán sang Trung Quốc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đồn biên phòng Bát Sát đã bắt giữ đối tượng.
Giàng Văn Thắng sinh năm 1994, trú tại xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng.
Đến ngày 1 tháng 7, đồn biên phòng Bát Sát tiếp tục phối hợp với công an biên phòng Trung Quốc.
Bắt giữ đối tượng Trịnh Thị Thu Huyền, sinh năm 1977, trú tại phường Cầu Thia.
Thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái, hiện đang tạm trú tại tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Tại đồn biên phòng, đối tượng Thắng và Huyền khai nhận đã cấu kết với nhiều đối tượng khác nhau.
Lừa bán năm phụ nữ và trẻ em sang Trung Quốc.
Trong thời gian các nạn nhân ở tại Hà Khẩu để chờ tìm mối bán.
Huyền đã ép các nạn nhân bán dâm. Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.